các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau đó, Đăng và Lộc dùng cây đánh vào người của anh Hà. Hậu quả anh Hà bị chết do bị suy hô hấp, trụy tim mạch do vết thương trúng vào ngực và tim.
Sau khi gây án, đến ngày 18 tháng 1, cả ba đối tượng Việt, Đăng và Lộc đã bị cơ quan công an bắt giữ, còn Thông, Thương và Đoàn cũng bị cơ quan công an gọi làm việc nhưng cho tại ngoại.
Tại phiên tòa sơ thẩm ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt bị cáo Phạm Thanh Việt 17 năm tù giam, Trần Hải Đăng 15 năm tù giam và Đinh Tiến Lộc 10 năm tù giam về tội giết người.
Vũ Duy Thông 30 tháng, Nguyễn Đinh Việt Đoàn 9 tháng và Nguyễn Như Thương 9 tháng tù giam về tội gây rối trật tự công cộng. Các bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại tổng cộng 178 triệu đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Đào Công Châu, sinh năm 1992, ngụ tại thị trấn Cờ Đỏ, huyện Cờ Đỏ để điều tra về hành vi giết người.
Châu đã có quan hệ tình cảm với một cô gái sinh năm 2001 trú cùng địa phương.
Đến tháng 8 năm 2019, nghi ngờ bạn gái có quan hệ tình cảm với người khác nên Châu nảy sinh ý giết người và tự tử nếu không thuyết phục được bạn gái quay lại.
Vào sáng ngày 25 tháng 8, Châu hẹn gặp cô gái, khi muốn kiểm tra điện thoại của nạn nhân nhưng không được, đối tượng lừa nạn nhân nhắm mắt lại để tặng quà rồi dùng dao sát hại khiến cô gái tử vong.
Sau khi gây án, Châu điều khiển xe ô tô chở theo thi thể người tình đến địa phận.
Huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ tìm chỗ vắng để uống thuốc sâu tự tử và được mọi người phát hiện đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Liên tiếp dùng hung khí gây ra các vụ cướp xe ôm công nghệ, đối tượng Phạm Văn Lực sinh năm 1987, quê tại Vũ Thư, Thái Bình đã bị công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Thủ đoạn của đối tượng là thuê xe ôm Grab, điều đến địa điểm vắng vẻ ít người qua lại trên địa bàn huyện Thanh Ngoai và Hoài Đức, Hà Nội.
Sau đó dùng hung khí như.
Dao phay, dao bấm, đâm chém rồi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lực khai nhận do nợ tiền chơi cờ bạc lô đề nên Lực phải đi vay tín dụng đen với lãi suất cao tại thị trấn Yên Viên, Gia Lâm, Hà Nội và tỉnh Thái Bình.
Đối tượng cho vay liên tục thúc ép Lực trả nợ nên Lực đã gây ra 3 vụ cướp tài sản để có tiền trả nợ. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với các đối tượng trên để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.

Phối hợp thực hiện.